Đắk Lắk là tỉnh trung tâm của vùng Tây Nguyên, nơi tập trung các trường đại học, cao đẳng.
Trung cấp cũng như các khu công nghiệp nên nhu cầu thuê nhà ở trọ là khá đông.
Thực hiện sự chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Công Thương về việc bảo đảm giá bán điện.
Tại các khu nhà trọ, Công ty Điện lực Đắk Lắk đã tích cực phối hợp với Sở Công Thương.
Và chính quyền địa phương tăng cường công tác kiểm tra, giám sát giá bán điện sinh hoạt.
Tại các khu nhà trọ trên địa bàn nhằm bảo đảm quyền lợi chính đáng cho người thuê nhà trọ.
Mới đây, Công ty Điện lực Đắk Lắk phối hợp với Sở Công Thương tiến hành kiểm tra việc áp giá điện.
Tại 320 hộ kinh doanh nhà trọ trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột và các huyện, thị xã.
Thì phần lớn các chủ nhà trọ đều thu tiền điện sinh hoạt của người trọ theo đúng quy định.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người thuê trọ ổn định cuộc sống để lao động và học tập.
Mà nói chung mức thu nhập của em thì cũng chủ nhà, cái mức tiền điện mà chủ nhà đưa ra cũng y như là với giá nhà nước.
Mà nói chung là thu nhập thì cũng vừa túi tiền mà để cái mức mà tiền điện.
Mà nhà nước đưa ra mà chủ nhà lấy vậy thì em cũng thấy hợp lý.
Công ty điện lực Đắk Lắk đã thực hiện niêm yết công khai, hướng dẫn thực hiện giá bán điện cho người thuê nhà để ở.
Tại các điểm giao dịch với khách hàng, tổ chức phát 2 tờ rơi cung cấp số điện thoại đường dây nóng.
Thông báo trên website của công ty.
Bán điện cho người thuê nhà để ở.
Bên cạnh đó, công ty điện lực Đắk Lắk còn hướng dẫn các chủ nhà trọ thay thế công tơ phụ, tránh thất thoát điện năng tiêu thụ.
Tuy nhiên, qua cái đợt kiểm tra lần này thì quan điểm của Sở Công Thương là chúng dừng ở mức độ là nhắc nhở.
Đối với chủ nhà trọ cũng như là nhắc nhở khách thuê nhà trọ về cái quyền của khách thuê được sử dụng điện theo cái giá của chính phủ.
Còn cái số khách hàng còn lại.
Mà đoàn do Sở Công Thương chủ trì thì không kiểm tra.
Thì Sở Công Thương có cái văn bản là ủy quyền gì chúng tôi tổ chức kiểm tra.
Thì chúng tôi cũng đã tổ chức đến tất cả các đơn lực còn lại.
Và kiểm tra của các khách hàng còn lại trên địa bàn tất cả các huyện thị cũng như thành phố còn lại.
Trong thời gian tới, công ty điện lực Đắk Lắk tích cực phối hợp với Sở Công Thương và chính quyền địa phương.
Tăng cường công tác kiểm tra và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định về giá bán điện.
Các nhà trọ nhằm bảo vệ quyền lợi chính đáng cho công nhân lao động, sinh viên và người thuê ở trọ.